Thưa quý vị, vào ngày 3 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã kết thúc kết luận điều tra vụ án đưa hối lộ, môi rời hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao thành phố Hà Nội và các tỉnh thành phố, chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 1 đề nghị truy tố 54 bị can trước pháp luật.
Trong đó, 21 bị can bị truy tố cùng về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự, gồm Nguyễn Quang Linh, nguyên trợ lý Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Nguyễn Thanh Hải, vụ trưởng, Nguyễn Tiến Thân, chuyên viên, Nguyễn Mai Anh, chuyên viên vụ quan hệ quốc tế, cùng thuộc Văn phòng Chính phủ.
Các bị can tại Bộ Ngoại giao bị truy tố gồm Tô Anh Dũng, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, Nguyễn Thị Hương Lan, Cục trưởng, Đỗ Hoàng Tùng, Phó Cục trưởng, Lê Tuấn Anh, Chánh Văn phòng, Lưu Tuấn Dũng, Phó phòng Bảo hộ Công dân Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao, Vũ Hồng Nam, nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Nhật Bản, Nguyễn Hồng Hà, nguyên Tổng lãnh sự Việt Nam tại Osaka, Nhật Bản, Lý Tiến Hùng, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Nga, Vũ Ngọc Minh, nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Angola. Ngoài ra, các bị can khác cùng bị truy tố về tội nhận.
Hối lộ gồm Phạm Trung Kiên, chuyên viên vụ trang thiết bị và công trình y tế Bộ Y tế, Ngô Quang Tuấn, chuyên viên vụ hợp tác quốc tế Bộ Giao thông Vận tải, Vũ Hồng Quang, Phó phòng Vận tải hàng không, Cục Hàng không Việt Nam, Trần Văn Dự, Vũ Anh Tuấn, Vũ Sĩ Cường là ba nguyên cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an, Trần Văn Tân, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, Chử Xuân Dũng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Bốn bị can bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự, gồm Trần Việt Thái, nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Malaysia, Nguyễn Lê Ngọc Anh, Nguyễn Hoàng Linh, Đặng Minh Phương, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng truy tố 23 bị can về tội đưa hối lộ, truy tố 4 bị can về tội môi giới hối lộ, truy tố 1 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội đưa hối lộ, truy tố 1 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại Lâm Đồng vào ngày hôm nay ngày 4 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã ra lệnh khám xét đối với Trung tâm đăng kiểm Lâm Đồng và ba chi nhánh của trung tâm này tại thành phố Đà Lạt, Bảo Lộc và huyện Đức Trọng.
Để thu thập tài liệu chứng cứ và phục vụ cho công tác điều tra, xác minh làm rõ những vi phạm trong hoạt động kiểm định, nghiệm thu xe cơ giới cải tạo tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới thuộc Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng.
Bước đầu, cơ quan công an xác định khi tiếp nhận xe cơ giới đến làm thủ tục đăng kiểm, nghiệm thu xe cơ giới cải tạo, nhân viên của trung tâm đã nhận tiền bồi dưỡng từ các khách hàng để bỏ qua các lỗi vi phạm hoặc được làm thủ tục nhanh.
Ngoài ra, qua xác minh còn phát hiện một số nhân viên của trung tâm làm trung gian, môi giới để làm thủ tục cho khách có nhu cầu cải tạo xe cơ giới, thu tiền dịch vụ để hưởng lợi trái phép.
Trong quá trình thực hiện thủ tục hồ sơ thiết kế cải tạo xe cơ giới tại một số doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Qua làm việc, những cá nhân liên quan đã thừa nhận sai phạm. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đang củng cố hồ sơ để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây, hai đối tượng mua bán trái phép 9 bánh heroin và một bánh hồng phiến vừa bị lực lượng công an tỉnh Lai Châu bắt quả tang.
Vào tối ngày 3 tháng 4 tại km 27 quốc lộ 279D, địa phận bản Đốc, xã Khoen On, huyện Than Uyên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu.
Chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an huyện Than Uyên đã phá thành công chuyên án, bắt quả tang hai đối tượng là Hàng A Vự sinh năm 1973.
Trú tại huyện Mường La, tỉnh Lai Châu.
Và Mùa Nủ Xúa sinh năm 1974, trú tại huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 9 bánh heroin và một bánh hồng phiến, 3 điện thoại di động, hai xe máy và một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên với giá 1 tỷ đồng, trong đó mới trả trước 500 triệu đồng.
Rồi móc nối mang số ma túy bán ra các địa bàn giáp danh với giá 1,3 tỷ đồng.
Nếu vụ việc chót lọt, các đối tượng.
Sẽ được lời 300 triệu đồng.
Hiện phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu đang phối hợp với Công an huyện Than Uyên mở rộng điều tra vụ án.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết đang tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Đạt sinh năm 1996.
Và Nguyễn Trí Lăng sinh năm 1992, cùng chú tại huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận để điều tra về hành vi giết người.
Xảy ra vào khuya ngày 3 tháng 4 tại khu phố Minh Tân 1, thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong.
Theo thông tin ban đầu, giữa anh Lê Văn Vương và Nguyễn Đạt có mâu thuẫn từ trước.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 3 tháng 4, Lê Văn Vương đã cầm dao đến nhà Nguyễn Đạt để gây chuyện.
Thấy vậy Đạt đã gọi cho Lăng đến giúp.
Khi Đạt mở cửa đã bị Vương cầm dao chém một nhát, Đạt bỏ chạy.
Khi thấy Lăng đi xe máy đến, Đạt và Lăng đã cầm hung khí rượt đuổi, đâm và chém Vương tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, hai đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai vừa bàn giao đối tượng Trần Kim Trường sinh năm 2006.
Cho công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa để tiếp tục điều tra và xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó tại km 1824 quốc lộ 1A thuộc phường Suối Tre, thành phố Long Khánh.
Tổ cảnh sát giao thông thuộc trạm cảnh sát giao thông Suối Tre đã phát hiện Trần Kim Trường chú ở tỉnh Bình Thuận.
Khiển xe ô tô tải mang biển số 79 C 10796 có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng xe để kiểm tra.
Qua khai thác nhanh, đối tượng Trường khai nhận đã trộm chiếc xe ô tô tải nói trên của một người dân.
Ở phường Phước Hải, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa và đang trên đường lẩn trốn thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Đối tượng và tăng vật sau đó đã được bàn giao cho công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa tiếp tục điều tra và xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, nhiều điểm nóng về khai thác khoáng sản trái phép cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên, tình trạng khai thác trái phép nhỏ lẻ ở các địa phương thì vẫn còn diễn ra.
Chủ yếu là vào ban đêm, ngoài giờ hành chính, ngày cuối tuần và ngày lễ.
Trong khi đó, lực lượng thực hiện nhiệm vụ thanh kiểm tra khoáng sản ngành tài nguyên và môi trường từ tỉnh cho đến xã thì vẫn còn thiếu.
Vì vậy, để quản lý và giảm thiểu tình trạng khai thác khoáng sản trái phép để trục lợi gây ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự.
Lực lượng công an tại địa phương đã tích cực phối hợp chặt chẽ với các cấp các ngành, đấu tranh có hiệu quả với hoạt động khai thác, vận chuyển khoáng sản trái phép.
Đây là hình ảnh tại một cánh đồng thuộc thôn Yên Tập Bắc, xã Yên Lư, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Khu vực này vốn là diện tích ao nuôi trồng thủy sản của các hộ dân.
Sau khi có chủ trương về việc đầu tư xây dựng khu công nghiệp, toàn bộ diện tích đất được thu hồi phục vụ xây dựng dự án.
Lợi dụng thời gian các cấp chính quyền đang thực hiện chính sách đền bù, giải phóng mặt bằng, các đối tượng đã khai thác trái phép đất mang đi bán.
Cái lợi dụng cái khu công nghiệp là thu hồi giải phóng mặt bằng.
Nên là hai ba cái đối tượng là có cải tạo ao và có khai thác trộm đất vận chuyển vào các cái lò gạch.
Cũng lợi dụng địa hình vắng vẻ, ít người qua lại.
Một số đối tượng ở thôn Bình An, xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng, Bắc Giang đã khai thác trái phép đất lâm nghiệp và mang đi bán.
Mặc dù hành vi khai thác trộm khoáng sản này không mới, nhưng ngay đến những người dân địa phương cũng khó phát hiện.
Bởi cách mà đối tượng sử dụng để qua mặt lực lượng chức năng và nhân dân.
Thứ nhất là trong cái giờ trưa, nghỉ trưa và chập tối và cái tầm gà gáy là cũng người dân cũng đã phản ảnh.
Và ban quản lý thôn cũng đã kịp thời báo xã và huyện, tổ công tác đã vào đã bắt.
Giữ được cái đối tượng này, từ lúc đấy đến nay là người dân và trên địa bàn thôn cũng đã ổn định.
Người dân cũng không phản ánh về cái trường hợp mất an ninh trong thôn nữa.
Tính từ đầu năm 2022 đến nay, nhờ sự phối hợp chặt chẽ giữa lực lượng công an với các cấp, các ngành.
Công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đã phát hiện, kiểm tra xử lý 12 vụ, 12 đối tượng về hoạt động khai thác khoáng sản trái phép, sai phép.

Trong đó khởi tố một vụ, một bị can.
Xử phạt vi phạm hành chính gần 800 triệu đồng, tịch thu một số tăng vật, phương tiện có liên quan.
Tăng cường công tác tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo các ủy ban nhân dân các xã về.
Tăng cường công tác quản lý tài nguyên khoáng sản trên từng địa bàn.
Thứ hai nữa là lực lượng công an nhân dân là trực tiếp đi tuyên truyền phổ biến giáo dục đến các đơn vị có chức năng được phép khai thác.
Cũng như là tuyên truyền sâu rộng trong quần chúng nhân dân để có những nhận thức về cái hoạt động khai thác khoáng sản.
Không chỉ phát hiện, đấu tranh và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm mà công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Nâng cao nhận thức về ý thức trách nhiệm của cán bộ, nhân dân trong công tác phòng ngừa, đấu tranh, tố giác tội phạm trong lĩnh vực môi trường.
Cũng được lực lượng chức năng phối hợp với các cấp, ngành triển khai hiệu quả.
Tôi chỉ đạo các cấp các ngành hãy tăng cường công tác tuyên truyền đến toàn nhân dân.
Và đặc biệt là đối các đối tượng có ô tô máy múc trên địa bàn.
Cái thứ hai là chúng tôi chỉ đạo lực lượng công an xã phối hợp với các bộ địa chính cùng với cấp ủy ban nhân dân thôn là thường xuyên tuần tra, kiểm tra và giám sát cái việc mà khai thác khoáng sản trên địa bàn và các cái tổ tự quản của cựu chiến binh.
cùng với cấp ủy và lực lượng công an xã thường xuyên tuần tra kiểm tra và giám sát việc khai thác khoáng sản trên địa bàn

khi phát hiện là sẽ xử lý trên đề không để đối tượng nào tiếp tục vi phạm

bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an thì cần nhiều hơn nữa sự đồng hành của các cấp

và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm